Vào khoảng 20 giờ tối qua ngày 10 tháng 1, một ngọn lửa bùng phát tại kho chứa xăm lốp tại đường Tôn Thất Tùng, thành phố Pleiku.
Do kho chứa vật liệu dễ cháy nên đám cháy nhanh chóng lan rộng, thiêu dụi nhiều tài sản.
Hỏa hoạn xảy ra tại kho hàng rộng hàng nghìn mét vuông.
Chứa hơn 10 chiếc xăm lốp xe máy cùng hàng nghìn lít dầu nhớt nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Khi phát hiện vụ cháy, nhiều người dân đã vội vàng rời khỏi nhà và di chuyển tài sản.
Lực lượng chức năng với nhiều cán bộ chiến sĩ, xe chữa cháy và phương tiện kỹ thuật chữa cháy đã sơ tán tài sản cho người dân.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày 11 tháng 1, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Thiệt hại ước tính lên tới hàng tỷ đồng. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.